Nhằm đẩy mạnh công tác tuyên truyền, phổ biến giáo dục kiến thức pháp luật về phòng cháy chữa cháy.
Bộ Công Thương đã tăng cường tổ chức các hoạt động, chương trình phòng cháy chữa cháy.
Thoát nạn cứu hộ cho cán bộ công nhân viên các cấp cơ sở.
Thực hiện chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ về việc tăng cường các công tác phòng cháy chữa cháy.
Bộ Công Thương đã thực hiện nhiều hoạt động tuyên truyền hướng dẫn các kiến thức cơ bản về phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ để phối hợp.
Hiệp đồng chặt chẽ với lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Hạn chế đến mức thấp nhất thiệt hại về người và tài sản.
Bên cạnh đó, Bộ Công Thương cũng yêu cầu các tập đoàn tổng công ty.
Các đơn vị trực thuộc ngành công thương tiếp tục quán triệt tổ chức thực hiện nghiêm túc, có hiệu quả.
Chỉ thị 47 về tăng cường lãnh đạo của Đảng đối với công tác phòng cháy chữa cháy.
Thực hiện tổng kiểm tra toàn diện công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu hộ thoát nạn tại các đơn vị thuộc phạm vi quản lý.
Trong đó tập trung vào các đơn vị có nguy cơ cháy nổ cao như điện, dầu khí.
Xăng dầu, hóa chất, vật liệu nổ công nghiệp, chợ, trung tâm thương mại.
Trong các ngày nghỉ tổ chức trực bảo vệ 24 trên 24.
Sớm phát hiện và sẵn sàng ứng phó với các tình huống, sự cố xảy ra.